Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội quản lý thị trường số 1.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội cảnh sát kinh tế.
Chức vụ và môi trường công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra và phát hiện lô hàng trứng gà.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ tại tổ 10 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Qua kiểm tra thực tế, lô hàng gồm 434 vỉ trứng gà màu đen.
Mỗi vỉ có 30 quả trứng gà với tổng số 13.020 quả trứng.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ lô hàng kể trên và toàn bộ lô hàng không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Thu giữ toàn bộ lô hàng, đồng thời tiến hành tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật, đảm bảo vệ sinh môi trường.